Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ ngân hàng năm 2000.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự hội nghị.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị Nguyễn Văn Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Năm 2016, ngành ngân hàng đã làm tốt công tác hoạch định, giữ ổn định kinh tế vĩ mô.
Giữ chỉ tiêu lạm phát, kiểm soát tốt các vấn đề tiền tệ, không gây bất ổn.
Kiểm soát có dư địa trong lạm phát để chính phủ điều hành mặt bằng giá.
Tạo lòng tin của người dân, cộng đồng doanh nghiệp, tạo điều kiện cho nền kinh tế phát triển bền vững.
Về điều hành tín dụng, tốc độ tăng trưởng tín dụng xấp xỉ 19.
Phù hợp với chủ trương Ngân hàng Nhà nước đặt ra từ đầu năm.
Diễn biến thực tế cũng phù hợp, kiên định điều hành, chất lượng tín dụng được cải thiện.
Cơ cấu tín dụng chuyển sang các lĩnh vực ưu tiên phù hợp với sự chỉ đạo của chính phủ.
Ưu tiên các lĩnh vực quan trọng như xuất khẩu, nông nghiệp.
Tuy nhiên, hệ thống ngân hàng vẫn còn nhiều điều phải xử lý.
Như cơ cấu tín dụng còn biểu hiện rủi ro, xử lý nợ xấu, tái cơ cấu khó khăn.
Khuôn khổ pháp lý, pháp quy cho hoạt động ngân hàng còn thiếu, yếu, chưa đáp ứng được trong tình hình mới. Là hệ thống ngân hàng còn để ra một số những yếu kém, rồi hạn chế và đặc biệt là còn có những vi phạm. Và những việc này thì trên thực tế thời gian vừa qua chúng ta đã thấy và chúng ta phải nhìn nhận.
Vấn đề này một cách nghiêm túc và rất thẳng thắn để có những biện pháp quyết liệt, chấn chỉnh, sửa chữa.
Lành mạnh hóa cái hoạt động ngân hàng.
Vấn đề thứ tư nữa mà chúng ta cũng thừa nhận một điều là cái khuôn khổ pháp lý và pháp quy cho hoạt động ngân hàng.
Còn chưa đầy đủ, còn đôi chỗ còn thiếu và chưa đáp ứng được với yêu cầu phát triển của hệ thống ngân hàng trong tình hình mới.
Điều này đòi hỏi ngân hàng nhà nước cũng như toàn bộ hệ thống ngân hàng.
Tập trung nỗ lực để xử lý và kiến nghị với Quốc hội, với Chính phủ.
Để hoàn thiện cái khuôn khổ pháp lý pháp quy.
Năm 2017 là năm triển khai quyết liệt các nghị quyết, chủ trương lớn của Quốc hội.
Để thực hiện các nhiệm vụ được giao, nhiệm vụ của ngành ngân hàng là hết sức nặng nề.
Trong đó, hệ thống ngân hàng cần xác định trách nhiệm để tái cơ cấu ngành và xử lý nợ xấu.